Ngày hôm nay 30 tháng 12, lãnh đạo Bệnh viện Đa khoa tỉnh Lâm Đồng cho biết.
Đêm ngày 29 tháng 12, đơn vị đã tiếp nhận cấp cứu hàng chục trẻ em với các triệu chứng nghi bị ngộ độc thực phẩm.
Ngay sau đó, kíp trực cùng các bác sĩ của bệnh viện đã triển khai các biện pháp cấp cứu.
Các cháu nhỏ nhập viện đều ở cùng thôn thực nghiệm xã Mê Linh, huyện Lâm Hà, tỉnh Lâm Đồng.
Trong 28 em nhỏ, 7 em có dấu hiệu mất nước nên đơn vị đã phải truyền dịch.
Đến sáng nay, các em nhỏ đã phục hồi và xuất hiện.
Trong khi đó, Bệnh viện Nhi Lâm Đồng cũng tiếp nhận 57 bệnh nhi cùng ở xã Mê Linh, huyện Lâm Hà.
Có biểu hiện đau đầu, chóng mặt, tiêu chảy, nôn ói.
Theo thông tin ban đầu, chiều ngày 27, ngày 29 tháng 12, có một đoàn từ thiện từ tp hcm.
Đến thôn thực nghiệm xã Mê Linh để tặng quà, nấu đồ ăn cho các cháu nhỏ.
Thế nhưng hoạt động này không thông qua chính quyền địa phương.
Đến tối qua 29 tháng 12, các cháu nhỏ có biểu hiện ngộ độc thực phẩm.
Chính quyền địa phương đã điều xe đưa các bệnh nhân đi cấp cứu.
Hiện vụ việc đang được xác minh làm rõ.